Chiều nay ngày 23 tháng 3, Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch đã chủ trì lễ đón chính thức đoàn đại biểu quân sự cấp cao nước Cộng hòa Cuba tại trụ sở Bộ Quốc phòng.
Nhiệt liệt chào mừng đồng chí Thượng tướng, Bộ trưởng Bộ các lực lượng vũ trang cách mạng Cuba Leopoldo Sintra Perias và đoàn sang thăm chính thức Việt Nam.
Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch bày tỏ sự vui mừng trước mối quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết anh em Việt Nam Cuba tiếp tục được củng cố phát triển.
Trong đó, quan hệ giữa quân đội hai nước luôn là trụ cột và hình mẫu thúc đẩy cho các lĩnh vực hợp tác khác giữa hai nước.
Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch khẳng định Việt Nam luôn ghi nhớ sự ủng hộ giúp đỡ to lớn và hiệu quả của Đảng, Chính phủ, nhân dân và quân đội Cuba.
Đồng thời luôn giáo dục cho các thế hệ hôm nay và mai sau giữ gìn và phát huy mối tình hữu nghị truyền thống giữa hai nước.
Thượng tướng Leopoldo Sintra Prias bày tỏ vui mừng được sang thăm Việt Nam và cảm ơn sự đón tiếp trọng thị, thắm tình anh em của Đại tướng Ngô Xuân Lịch và các tướng sĩ, sĩ quan cao cấp Bộ Quốc phòng Việt Nam đã dành cho đoàn.
Tại buổi hội đàm, hai bên đã thông báo cho nhau về tình hình chính trị, kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh của mỗi nước, trao đổi chia sẻ kinh nghiệm xây dựng lực lượng vũ trang.
Đánh giá kết quả hợp tác đạt được trong khuôn khổ thỏa thuận phát triển hợp tác quốc phòng ký năm 2011 và kế hoạch hợp tác quốc phòng giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Thống nhất những biện pháp nhằm củng cố và tăng cường quan hệ quốc phòng giữa hai nước trong thời gian tới.
Kết thúc hội đàm, hai bộ trưởng đã ký kế hoạch hợp tác giai đoạn 2017-2019, trong đó tập trung vào việc thúc đẩy hợp tác trong các lĩnh vực như trao đổi đoàn các cấp, đào tạo cán bộ, quân y, phòng không không quân, doanh nghiệp quân đội.